Thông cáo báo chí về ngày làm việc thứ hai của hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Hôm nay ngày 3 tháng 10, ngày làm việc thứ hai của hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường, thảo luận về tình hình kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2000.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường về công tác nhân sự.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã thống nhất rất cao 100% giới thiệu đồng chí Nguyễn Phú Trọng.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng để Quốc hội bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Cũng tại phiên họp này, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã bầu bổ sung hai ủy viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12 là đồng chí Võ Thái Nguyên và đồng chí Trần Đức Thắng.
Hết thông cáo.